Các bộ, ngành, cơ quan, đơn vị, địa phương đều có đề án, kế hoạch thực hiện cụ thể và đã đạt được những kết quả rất khả quan.
Đơn cử như Bộ Y tế, từ cuối năm 2017, Bộ đã tiến hành sắp xếp, thu gọn đầu mối ngay tại 19 vụ, cục trực thuộc.
Việc tinh gọn được thực hiện theo nguyên tắc, những phòng có cùng chức năng nhiệm vụ sẽ được sáp nhập và tập trung về một đầu mối.
Cho đến thời điểm này thì về mặt cơ bản thì Bộ Y tế đã hoàn tất cơ bản và cũng thấy rằng nó cũng tinh thần anh em cũng thoải mái.

Đồng thời thì chính vì thế là ý chí nó cũng tốt hơn, cho nên cái việc mà tập trung cái chất lượng chuyên môn để có văn bản mà trình cho với lãnh đạo bộ nó cũng nhanh và gọn hơn.
Và trên cơ sở đấy thì nó cũng giữa các vụ, các cục trong bộ cũng cái hợp tác làm việc nó cũng gọn hơn, nó nhanh hơn.
Ở tuyến địa phương, Bộ đã và đang tổ chức sáp nhập lại các trung tâm y tế có cùng chức năng về y tế dự phòng vào thành trung tâm kiểm soát bệnh tật cấp tỉnh.
Từ đó giảm 315 đơn vị tại 63 tỉnh thành. Sáp nhập bệnh.
Và trung tâm y tế huyện thành trung tâm y tế huyện hai chức năng để giảm 450 đầu mối, tương đương với việc giảm khoảng 1.800 vị trí lãnh đạo.
Hiện đã có hơn 200 trên 450 cơ sở thực hiện sáp nhập.
Với khối lượng ở tỉnh thì giảm một khối lượng cũng tương đối lớn đấy.
Tương đối lớn.
Và chúng tôi tính ra là cũng nếu như mà 63 tỉnh thành như vậy thì cũng giảm tới khoảng 17.000 người.
Như vậy thì cũng một số lượng rất lớn.
Và tương ứng như vậy là cũng một năm tính ra cũng.
Chừng độ khoảng giảm và tính được kinh phí cũng phải giảm chừng được khoảng hơn 150 tỷ trên một năm.
Với tỉnh miền núi Bắc Kạn thì việc tinh gọn bộ máy được tiến hành từ trước khi có nghị quyết.
Chúng tôi tiến hành cái sắp xếp bộ máy trước khi Trung ương có nghị quyết số 18 và 19.
Đến năm 2017 thì tỉnh đã ban hành cái đề án số 03.
Và trong đề án này thì chúng tôi trước hết là sắp xếp lại bộ máy ở trong nội tại của các cái tổ chức trực thuộc.
Ví dụ như các sở ban ngành, các ban đảng rồi các cấp huyện.
Chính xác là ở cấp phòng.
Nhờ đó đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã giảm được trên 200 phòng, đơn vị sự nghiệp cấp huyện, sở, ban ngành.
Nổi bật nhất là Bộ Công Thương, được Trung ương đánh giá là một trong những bộ đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết.
Bộ đã giảm số đơn vị đầu mối trực thuộc từ 35 xuống còn 30 đơn vị.
Số lượng phòng giảm từ 197 xuống còn 120.
Hiện đã kiện toàn xong cấp trưởng, tiếp tục sắp xếp lại cấp phó, giảm 30% lãnh đạo cấp phòng.
Mới đây nhất là Bộ Công an triển khai thực hiện việc bỏ 6 tổng cục, giảm gần 60 đơn vị cấp cục, gần 300 đơn vị cấp phòng.
Đồng thời, Bộ cũng sắp xếp 20 sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy về công an tỉnh tại địa phương, giảm hơn 500 đơn vị cấp phòng và gần 1.000 đơn vị cấp đội.
Đáng chú ý là việc sáp nhập, tinh gọn bộ máy ở các bộ, ngành, địa phương, cơ quan, đơn vị luôn được sự ủng hộ cao của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Kể cả những người đã phải chịu thiệt thòi từ sự sắp xếp đó, từ cấp trưởng sau sắp xếp xuống làm cấp phó.
Chị Đặng Thị Thu Trang vẫn hài lòng.
Đầu tiên khi là trưởng phòng tổ chức cán bộ thì được tham mưu từ đầu về cái chủ trương này.
Cho nên tôi cũng xác định được rằng là đây là một cái chủ trương rất là đúng đắn, thực sự là đúng đắn của Đảng.
Bây giờ thì tôi nghĩ rằng là tôi cũng không khác trước, tôi vẫn như vậy.
Thế và tất cả các cái động cơ, động lực trong cái bản thân mình thì nó vẫn còn.
Thế và mình vẫn làm việc hết sức trách nhiệm và vẫn hoàn thành tất cả những cái công việc một cách tốt nhất.
Sau khi sắp nhập về một mối theo chủ trương của ngành y tế.
Đồng chí Phan Duy Tiêu không còn chức giám đốc nữa, nhưng vẫn cho đó là việc nên làm.
Tôi cho là cũng rất hợp tình hợp lý.
Chúng ta cũng phải xác định từng cá nhân một theo cá nhân tôi.
Chúng ta phải đặt những cái mục tiêu chung, rồi là những công việc chung của đơn vị, của ngành lên đầu tiên.
Mới đây, trả lời báo chí về những chuyển biến đó, đồng chí Lê Vĩnh Tân.
Ủy viên Trung mương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho rằng.
Qua đó cho thấy khí thế của việc thực hiện nghị quyết Trung ương 6 đã lan tỏa và đi sâu vào tiềm thức của Đảng và Nhà nước.
Nhất là trong bộ máy hành chính, bộ máy chính trị và đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Và đây là cơ hội tốt để tinh gọn bộ máy một cách hiệu quả.